Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Uông Chu Lưu đánh giá cao những kết quả trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng tại tỉnh Tuyên Quang, đồng thời đề nghị tỉnh Tuyên Quang giao cho các cơ quan chức năng.
Tiếp tục rà soát các vụ việc tham nhũng về kinh tế để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, tỉnh Tuyên Quang phải coi công tác phòng chống tham nhũng là nhiệm vụ thường xuyên.
Cần có nghị quyết chuyên đề về công tác này, giao trách nhiệm cho từng cơ quan để có giải pháp hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang tiếp tục quán triệt các văn bản lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, cần có cơ chế bảo vệ những người dám đấu tranh chống tham nhũng.